Tại cuộc họp báo quý 1 năm 2018 của Bộ Tư pháp chiều nay, kết quả các lĩnh vực hoạt động của Bộ trong quý như công tác thi hành án, hộ tịch, nuôi con nuôi, lý lịch tư pháp cũng như phương hướng nhiệm vụ của Bộ trong quý tới.
Một trong những nội dung được báo chí quan tâm đó là vấn đề kê biên tài sản của ông Đinh La Thăng để bồi thường cho bản án do Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên mới đây.
Theo bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên đối với ông Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Trong đó về trách nhiệm dân sự, buộc ông Thăng phải bồi thường 630 tỷ đồng trong vụ án PVN góp vốn vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Tuy nhiên, theo tài liệu được công bố của hai vụ án lại không thể hiện ông Đinh La Thăng bị kê biên tài sản.
Đại diện Tổng cục Thi hành án dân sự, Bộ Tư pháp cho hay.
Vụ xét xử ông Đinh La Thăng và đồng phạm đến nay, bản án chưa có hiệu lực.
Nên chưa thể nói rõ về số tiền mà ông Thăng phải bồi thường theo trách nhiệm nhân sự.
Tổng cục Thi hành án dân sự có trách nhiệm thẩm quyền tổ chức thi hành trách nhiệm dân sự trong các bản án hình sự đã có hiệu lực pháp luật.
Trong quá trình thực hiện mà cái nhiệm vụ tố tụng ấy mà áp dụng được các cái biện pháp khẩn cấp tạm thời như vậy thì rất thuận lợi cho cơ quan thi hành án.
Tuy nhiên, áp dụng đến đâu, áp dụng như thế nào đó là thẩm quyền và trách nhiệm của các cơ quan tiến hành tố tụng trước đó.
Trong cái quá trình chỉ đạo điều hành có cái phần trách nhiệm, phần chủ động của cơ quan thi hành án trong suốt quá trình mình chỉ đạo điều hành nó phải tích cực.
Phải ráo riết, phải làm hết trách nhiệm thì sẽ nâng cao và phát huy được cái hiệu lực hiệu quả của cơ quan thi hành án trong quá trình là đưa cái bản án đã có hiệu lực pháp luật ấy, và trở thành là thực tế.
Và trong đó thì có cái phần rất quan trọng mà dư luận.
Xã hội quan tâm đó là thu hồi nộp cho ngân sách nhà nước.
Theo đại diện này, nếu không có áp dụng biện pháp khẩn cấp tạm thời, kê biên, phong tỏa, ngăn chặn thì rất khó thu hồi tài sản, nhất là các vụ án tham nhũng kinh tế.
Trong vụ án ông Đinh La Thăng, biện pháp khẩn cấp tạm thời vẫn chưa được áp dụng.